trước đó tại địa bàn quận hoàn kiếm công an cũng đã xử phạt mười năm điểm trong đó có điểm trông giữ tăng giá vé cấp ba lần quy định
Quy định. Thưa quý vị khán giả, cùng với sự thay đổi về thói quen thanh toán không dùng tiền mặt, thẻ tín dụng đang có sự phát triển ngày càng mạnh mẽ tại Việt Nam.
Tuy nhiên, lợi dụng một số đặc trưng riêng của loại hình thẻ này, nhiều kẻ gian đã thực hiện các hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản với số tiền chiếm đoạt lớn.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng và các ngân hàng đã liên tiếp đưa ra các cảnh báo và khuyến cáo người dân cần cẩn trọng trong các giao dịch để sử dụng thẻ tín dụng an toàn và hiệu quả.
Người phụ nữ này đã mất 30 triệu đồng vì tin lời của các đối tượng lừa đảo khi cung cấp thông tin và mã OTP của thẻ tín dụng vào đường link giả mạo để nâng hạn mức tín dụng.
Đối với loại thẻ này, chỉ cần người khác cầm được thẻ hoặc nắm được thông tin trên thẻ thì nguy cơ mất tiền rất cao.
Vì vậy những kẻ lừa đảo thường tìm cách lấy các thông tin từ xa.
Ngoài lời mời gọi nâng hạn mức tín dụng, các cuộc gọi mời chào rút tiền từ thẻ tín dụng hoặc mở thẻ tín dụng mới cũng khiến cho không ít nạn nhân sập bẫy.
Cái sản phẩm thẻ tín dụng thì nó cũng có một số những cái ưu việt nhất định so với những cái hình thức thanh toán khác.
Ví dụ như là một số những cái hình thức quẹt thẻ tại quầy chẳng hạn, các anh chị không cần cung cấp các cái mật khẩu mà chúng ta hoàn toàn có thể thanh toán với một cái chiếc thẻ vật lý luôn.
Và cái điều này thì rất dễ dàng cho những người có thể sở hữu được cái thẻ đấy, hoàn toàn có thể thanh toán được mà không phải là đích danh chủ thẻ.
Thứ hai đó là người dùng có thể bị lợi dụng bằng việc là đánh cắp những cái mật khẩu và có thể sử dụng những cái thông tin đó để thao tác những cái thanh toán.
Từ đấy có thể chiếm dụng những cái tài sản bằng những cái số dư hạn mức trên thẻ tín dụng.
Theo các chuyên gia bảo mật, với các giao dịch thanh toán quẹt thẻ trực tiếp tại quầy, người dùng cũng có nguy cơ bị đánh cắp thông tin nếu thiếu cẩn trọng.
Vì vậy, người dùng cần phải giám sát kỹ quá trình quẹt thẻ thanh toán tại các đơn vị chấp nhận thẻ.
Không nên để nhân viên các đơn vị này tự ý cầm thẻ thanh toán.
Ngoài ra thì cũng có một số các cái những cái vụ có thể bị lợi dụng mà chúng ta quẹt thẻ ở những cái nơi mà không đảm bảo. Chẳng hạn như cũng có một số trường hợp là những người đi du lịch ở nước ngoài, chúng ta vào các cửa hàng hay là những cái nhà hàng và chúng ta đưa cái thẻ Visa của mình bị quẹt và sau đó về cũng bị mất. Thì đấy cũng là một trong những cái rủi ro, nên là chúng ta cũng việc đưa thẻ hoặc là quẹt thẻ ở những cái cửa hàng chúng ta cũng phải lựa chọn cái việc là có uy tín hay không, tránh cái việc là thông tin thẻ bị lưu lại, bị chụp lại.
Với các giao dịch trực tuyến, nếu không sử dụng chức năng thanh toán trực tuyến thường xuyên thì nên khóa chức năng này và chỉ mở khi có nhu cầu sử dụng.
Đồng thời, để giảm thiểu rủi ro, người dùng không nên lưu thông tin thẻ tín dụng trên các trang web bán lẻ trực tuyến.
Thông tin thẻ rất là quan trọng. Nó cũng giống như chúng ta rơi cái thẻ thì có thể là rơi mất đúng cái ví tiền luôn.
Chính vì vậy cho nên là cái quan trọng nhất là chúng ta không được cung cấp cái thông tin mã thẻ đấy cho bất kỳ ai.
Và đặc biệt là cái mã CVV bí mật sau của thẻ.
Và bên cạnh đó thì cái việc là kể cả khi chúng ta liên tương tác với bất kỳ ai qua mạng, qua điện thoại.
Cái việc là họ yêu cầu cung cấp cái thông tin thẻ là chúng ta phải từ chối giao dịch.
Tuyệt đối không cung cấp những cái thông tin cá nhân của mình lên những cái trang web hoặc những cái bên thứ hai.
Về khai thác thông tin mà mình chưa thực sự hiểu biết đầy đủ về mục đích sử dụng cái nguồn thông tin đấy.
Của các cái bên khai thác.
Hoặc là các anh chị có thể hạn chế truy cập vào những cái trang web, những cái đường link mà mình đang nghi vấn.
Về cái độ tin cậy.
Đặc biệt một số những cái trang web mà có những cái từ khóa ví dụ như là ưu tiên, visa hay là cá nhân vân vân.
Để giao dịch thẻ tín dụng an toàn và hiệu quả, nhiều ngân hàng đã khuyến cáo người dùng không nên cho người khác mượn.
Sử dụng, sở hữu và quản lý thẻ, không chia sẻ ảnh, bản sao mặt trước và mặt sau thẻ cho người khác.
Không cung cấp thông tin thẻ hay mật khẩu dưới bất kỳ hình.
Thức nào cho bất cứ ai, kể cả nhân viên ngân hàng.
Khi bị mất thẻ, cần báo ngay cho ngân hàng để khóa thẻ tín dụng kịp thời.
Những ngày đầu năm mới, bà con ngư dân ở Hà Tĩnh đã xuất quân ra khơi đánh bắt thủy hải sản để cầu lộc cầu tài.
Trong chuyến biển đầu năm, nhiều tàu thuyền của ngư dân đã trúng những mẻ cá lớn, báo hiệu một năm mới thắng lợi và gặp nhiều may mắn.
Tại cảng cá Thạch Kim, huyện Lộc Hà, những con tàu của ngư dân nối đuôi nhau về bến.
Trong chuyến biển đầu năm, nhiều tàu đã trúng những mẻ cá lớn.
Do nhu cầu tăng cao nên giá hải sản cũng đã tăng từ 15 đến 20%.
Các thương lái cũng luôn sẵn sàng để thu mua và bảo quản hải sản ngay tại bến.
Cùng với việc đảm bảo công tác hậu cần, dịch vụ nghề cá.
Ban quản lý cảng cá đã tăng cường tuyên truyền, vận động các chủ tàu cam kết không vi phạm pháp luật trên biển.
Tranh thủ giá thủy sản tăng cao, ngư dân tiếp tục chuẩn bị ngư lưới cụ.
Tiếp thêm nhiên liệu để vươn khơi bám biển.
Chính quyền địa phương cũng triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ người dân đánh bắt.
Qua đó góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Hôm nay ngày 15 tháng 2 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu trong nước.
Theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Trong kỳ điều hành hôm nay, giá xăng dầu đã đồng loạt tăng mạnh.
Cụ thể, giá xăng E5.
Ron 92 tăng 711 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng 657 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S tăng 654 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 633 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S tăng 308 đồng một kg.
Như vậy, giá xăng dầu trong nước đã tăng trở lại.
sau kỳ điều chỉnh giảm ngay trước tết nguyên đán hai nghìn hai mươi bốn
Cũng trong kỳ điều chỉnh hôm nay.
Nhà điều hành thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu BOG.
Đối với dầu ma rút ở mức 300.
Một kg, không trích lập quỹ BOG đối với các mặt hàng xăng E5 RON.
92, xăng RON 95, dầu diesel và dầu hỏa.
Cùng với đó, không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92, xăng RON 95.
Dầu diesel, dầu hỏa, dầu ma rút.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Hai mươi bốn, hoạt động du lịch trên cả nước diễn ra sôi nổi.
Thu hút đông khách nội địa đi du lịch tham quan du xuân.
Nhiều đoàn khách quốc tế đã chọn tới.
Việt Nam đón giao thừa, trải nghiệm văn hóa truyền thống.
Nhiều địa phương trọng điểm du lịch ghi nhận đón lượng khách tăng cao.
Doanh thu du lịch tăng trưởng khả quan.
Từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2.
Ngành du lịch cả nước ước đón và phục vụ 10,5 triệu lượt khách nội địa.
Tăng 16,6% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó có khoảng 3,5 triệu lượt khách lưu trú.
Tăng 75% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Công suất phòng trung bình ước đạt khoảng từ 45.
Đến 50% tại hệ thống cơ sở lưu trú du lịch.
Với thời gian nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 7 ngày.
Cùng với thời tiết thuận lợi.
Nên hoạt động du lịch diễn ra sôi động, nhộn nhịp.
Trên hầu khắp các điểm đến du lịch trong cả nước.
Khách du lịch có xu hướng chọn lựa các điểm đến di sản.
Tâm linh, văn hóa nổi tiếng tại các địa phương.
Nằm ở cửa ngõ phía Nam Hà Nội, cách thủ đô khoảng 65 km.
Hà Nam là địa phương sở hữu nhiều di tích lịch sử.
Thắng cảnh và làng nghề nổi tiếng.
Với những tiềm năng của mình.
Hà Nam đang định hướng phát triển mạnh du lịch tâm linh.
Văn hóa, sinh thái và ẩm thực.
Trong ngày đầu xuân năm mới này.
Xin mời quý vị khán giả cùng phóng viên của chúng tôi.
Ghé thăm mảnh đất này.
Trong những ngày đầu xuân năm mới như thế này thì bên cạnh các hoạt động vui chơi, trải nghiệm, tham quan thì du lịch tâm linh cũng là một trong những lựa chọn của không ít người.

Thì Phi Lai Địa Tạng Tự là một cái nơi rất là trang nghiêm và cổ kính, rất đáng là để cho chúng ta đến tham quan. Khi mà đến đây thì mình cảm thấy.
Chùa có phong cảnh rất là đẹp, rất là thanh tĩnh. Đi xong thì mình cảm giác tâm trạng mình được thoải mái, yên tĩnh. Mình khá là thích ở nơi này. Mình cảm thấy kiến trúc ở đây khá là yên tĩnh và cảm.
Các nhà vườn nơi đây nắm bắt được nhu cầu người tiêu dùng, mạnh dạn trồng những giống hoa mới, phục vụ nhu cầu của người dân trong dịp Tết.
Năm nay, nhiều hộ trồng hoa đưa ra thị trường khoảng 1.000 giỏ hoa, trong đó nhiều giống hoa mới, bắt mắt với thời gian trưng dài ngày.
Phù hợp với nhiều không gian khác nhau để phục vụ nhu cầu của người dân.
Các loại hoa được trồng chủ yếu là vàng thọ, cúc mâm xôi, cúc Đài Loan, cát tường, mai già thảo.
Theo một số nhà vườn trồng hoa, hoa cát tường được bán với giá 200.000 đồng trên một cặp.
Hoa vạn thọ từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng trên một cặp tùy theo kích cỡ.
Thông tin từ trạm khuyến nông quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết.
Năm nay làng hoa của quận sẽ cho ra thị trường trên 286.000 chậu hoa kiển các loại.
Dự kiến, giá hoa Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 không tăng so với năm 2023.
Tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp thì hàng trăm cặp bưởi tạo hình thỏi vàng, giọt nước, hồ lô có các chữ tài lộc.
Để phục vụ Tết, giá bán tiền triệu nhưng vẫn được.
Khách hàng chọn mua để trưng bày.
Bưởi giống Rubia xanh, ruột đỏ được nhà vườn sử dụng để tạo hình nhằm tăng giá trị kinh tế cho trái bưởi.
Theo nhiều người trồng cho biết, để tạo ra một trái bưởi có hình dáng đẹp, bắt mắt từ lúc bưởi ra hoa đến khi thu hoạch.
Người trồng mất hơn 6 tháng chăm sóc.
Bưởi được chọn để làm phải tròn, đẹp, cuốn to để cho vào khuôn tạo hình.
Vì vậy, mỗi cây chưa đến 10 trái để tạo hình, khắc chữ.
Bởi tạo hình có yêu cầu kỹ thuật rất khắt khe, không được để.
Ánh sáng mặt trời chiếu trực tiếp vào trái bưởi, cần che đậy kín để tránh bị rám nắng.
Vì khi có ánh nắng trực tiếp sẽ làm bưởi rụng hoặc nám trái, sản phẩm không ra hình dáng như ý muốn.
Giá bán mỗi cặp hơn 1 triệu đồng, đã có hơn 70% số bưởi được khách hàng quen thuộc đặt mua.
Sản phẩm bưởi tạo hình, khắc chữ mang ý nghĩa hay, thích hợp chân trong những ngày.

Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp.
Cùng với Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao khai mạc phiên chợ Tết Xanh Quà Việt.
Với gần 1.000 sản phẩm nông nghiệp đặc sản Tết được giới thiệu chào bán cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Với hơn 50 doanh nghiệp, cơ sở sản xuất đến từ 30 tỉnh thành tham gia phiên chợ bán gần 1.000 sản phẩm nông nghiệp đặc sản dùng trong dịp Tết.
Chợ được chia thành nhiều nhóm theo ngành hàng như thực phẩm đông lạnh, hàng tiêu dùng trà, cà phê, mật ong, gia vị, rau, củ, quả, trái cây tươi.
Bánh và các loại hạt, mỹ phẩm, hóa mỹ phẩm, đồ uống.
Có đông đảo người dân thành phố Hồ Chí Minh đến mua sắm Tết, đặc biệt các gian hàng bày bán rau củ Đà Lạt, nem chả đặc sản, bánh kẹo các loại luôn nhộn nhịp.
Nhiều đặc sản của vùng miền có mặt tại chợ như bánh chưng Phú Thọ, vang nho Phan Rang, cà phê Đắk Lắk, tôm khô Cà Mau, nem chua Thanh Hóa.
Phiên chợ về Tết thì cái lượng khách tăng hơn, đột biến hơn so với ngày thường, gần như là gấp 3, gấp 4 lần.
Ở đây là một cái sự kiện để cho mình cũng là giới thiệu những cái sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng, an toàn sức khỏe đến cho người dân.
Mình thấy đây là mình cũng là một cái lan tỏa được cái sản phẩm của công ty tôi đến cái khách hàng.
Nhiều người khi đến phiên chợ xanh này đều có chung nhận định, thay vì đi siêu thị ở xa, mọi người chọn qua đây mua sắm ít đồ cho mấy ngày Tết.
Vì ở đây các mặt hàng đều đa dạng, yên tâm về chất lượng và giá cả cũng phải chăng.
Nổi bật ở gian hàng bán thực phẩm là gian hàng bán nem, chả.
Lạp xưởng, các loại chủ yếu của các đơn vị đến từ miền Tây Nam Bộ khá hút khách.
Vì đây là mặt hàng cần trong dịp Tết, với mức giá từ 120 đến 140 ngàn đồng trên một sản phẩm.
Chân giò, tay heo muối có giá trên dưới 100.000 đồng trên một cái, cũng được nhiều người tiêu dùng lựa chọn, ăn thử và mua.
Các mặt hàng sản phẩm ở đây thì tương đối là đảm bảo là sạch, xanh, an toàn thực phẩm.
Giá cả thì chị thấy cũng rất là hợp lý.
Và quan trọng nhất là chất lượng sản phẩm là đúng chuẩn, sạch xanh.
Cũng nên có nhiều cái phiên chợ nên tổ chức ở đây để cho người tiêu dùng được biết rộng rãi hơn.
Thì phiên chợ xanh Tử Tế là địa chỉ tin cậy nhất để xuân hương đến.
Giá cả nó hơi cao hơn chỗ khác một chút.
Nhưng mà cái giá đó, cái cao đó nó rất là phù hợp và thậm.
Nếu so với lại cái cách người ta sản xuất thì cái sự cách biệt giữa thị trường, giá thị trường và giá ở đây nó không phải là cao.
Phiên chợ Tết xanh Quà Việt là điểm mua sắm quen thuộc của người tiêu dùng thành phố vào mỗi dịp cuối tuần.
Tuy nhiên, với phiên chợ Tết, số sản phẩm nhiều hơn, mang đặc trưng Tết hơn và kéo dài thời gian hơn để thuận tiện cho người mua.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội vừa công bố kết quả.
Kinh doanh năm 2023. Theo đó thì MB tăng trưởng mạnh mẽ về quy mô với tổng tài sản tăng xấp xỉ là 30%, đạt gần 950.000 tỷ đồng.
Tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn duy trì ở mức trên 40%, quản lý hiệu quả chi phí hoạt động, đồng thời thì tiếp tục khẳng định vị thế dẫn đầu trong cuộc đua chuyển đổi số ngành ngân hàng.
Tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn CASA năm 2023 đạt gần 40,1%.
Tiền gửi của khách hàng đạt 569.640 tỷ đồng, tăng 27,3% so với đầu năm. Số dư CASA năm 2023 cũng tăng trưởng gần 27% so với năm 2022. Hoạt động thẻ của MB cũng có những chuyển mình ấn tượng trong thời gian gần đây bằng việc liên tục ra mắt các dòng sản phẩm thẻ mới.
tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn casa năm hai nghìn hai mươi ba đạt gần hai mươi bảy ba so với tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn casa năm hai nghìn hai mươi ba

Theo báo cáo toàn cảnh thị trường bán lẻ trực tuyến 2023 của Matrix, doanh thu trên năm sàn thương mại điện tử gồm Shopee, Lazada, TikTok Shop, Tiki và Sendo đạt hơn 232.100 tỷ đồng, tăng 53% so với năm 2022.
Đáng chú ý, doanh thu bán hàng có xu hướng tăng mạnh ở hai quý cuối năm với mức tăng trưởng cao nhất đạt gần 90% vào tháng 9.
Đây cũng là tháng đạt doanh thu cao nhất trong năm với 21.100 tỷ đồng trên cả năm sàn.
Tín hiệu này cho thấy người tiêu dùng không còn thói quen đợi đến cuối năm mới tập trung mua sắm, mà giờ đây trải đều nhu cầu hơn.
Trong đó tháng 8 trở đi là thời điểm người tiêu dùng bắt đầu mua sắm mạnh nhất. Trong năm 2023, có hơn 105.000 nhà bán hàng trên bốn sàn Shopee, Lazada, Tiki, Sendo rời khỏi thị trường do tính cạnh tranh ngày càng khắc nghiệt.
Song thị trường cũng xuất hiện thêm 95.000 nhà bán mới trên TikTok Shop, qua đó giúp thị trường thương mại điện tử cân bằng lại và giữ được nhịp độ sôi động.
Dịp Nguyên đán Giáp.
Thìn thì cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất mỗi ngày đón từ 135.000 cho đến 140.000, có lúc hơn 155.000 lượt khách, cao gấp 2 đến 3 lần ngày thường.
Cùng với sân bay thì các hãng hàng không cũng đang hoạt động vượt công suất để đưa hành khách đến và đi.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thống kê của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất giai đoạn phục vụ hành khách Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 24 tháng 2, tức ngày 16 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Trung bình mỗi ngày phục vụ từ 135 đến 140 ngàn hành khách, tương đương từ 860 đến 900 chuyến bay.
Trong đó một số ngày cận Tết lên tới hơn 155.000 người với khoảng từ 950 đến 970 chuyến bay.
Tất cả các cái đơn vị tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cũng đã thông qua các cái văn bản chỉ đạo của Bộ Giao thông, của Cục Hàng không và các cái văn bản đề nghị phối hợp của Cảng vụ hàng không Việt Nam.
Thì cũng đã lập kế hoạch tăng cường lực lượng nhân sự phương tiện.
Chuẩn bị cho cái mùa cao điểm Tết. Năm nay đối với Tân Sơn Nhất thì xác định là để phục vụ nhân dân thì Cục Hàng không cũng như là Bộ Giao thông Vận tải đã nâng hết công suất năng lực của sân bay.
Năng lực khai thác của Tân Sơn Nhất hiện nay là năm nay là đưa lên tới 46 cái khung giờ ban ngày.
Còn khung giờ ban đêm thì từ 0 giờ đến 6 giờ sáng thì là 42.
Nên như vậy là rồi sau đó là năng lực của các.
Các sảnh phục vụ đều nâng hết.
Như cái khu vực mà ga quốc nội đến thì năng lực 20 thì bây giờ là cho phép nâng lên 22.
Như vậy là cái slot tăng rất cao, đáp ứng sẵn sàng đáp ứng cho nhân dân đi lại, nhu cầu của nhân dân đi lại trong cái dịp Tết này.
Với chuyến bay dày đặc, hoạt động liên tục vượt công suất, sân bay Tân Sơn Nhất đã tăng cường đoàn thanh niên, bố trí nhân sự đúng người đúng việc.
Áp dụng ACDM, phối hợp kịp thời trong công tác triển khai.
Thông tin chuyến bay tại các khung giờ cao điểm để điều hòa phân bổ nguồn lực.
Cũng như tăng cường trao đổi rà soát slot để khai thác phù hợp năng lực nhà ga.
Tuy nhiên, một số sân bay phía Bắc bị ảnh hưởng bởi không khí lạnh, sương mù, dẫn đến chậm hạ và cất cánh theo kế hoạch.
Điều này ảnh hưởng liên đới máy bay quay đầu vào thành phố Hồ Chí Minh, khiến một số chuyến bị delay trong ngày 3 tháng 2.
Tại các cổng ra vào của khu vực sân bay thì sẽ có lực lượng thanh niên tình nguyện để hướng dẫn thông tin chuyến bay cho hành khách.
Và hướng dẫn cho những cái cụ già, trẻ em và phụ nữ mang thai.
Chúng tôi hiện nay đang có 9 đơn vị cung cấp vận tải hành khách bằng xe taxi và 3 đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe công nghệ.
Đơn vị kinh doanh vận tải theo xe hợp đồng và một đơn vị vận tải hành khách theo đề án thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Và 5 đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe bus.
Giải pháp của cảng về vận tải hàng không, taxi, xe hợp đồng thì có một năm vừa rồi đã làm rồi.
Thứ nhất là phân lại luồng tuyến của bên.
Taxi quốc nội. Ngoài ra là bên quốc tế thì mở thêm một cái làn đường dành riêng cho xe công nghệ.
Để khách ra vào đón được đúng nơi đúng chỗ, không ùn ứ trước cửa nhà ga.
Và đặc biệt là Tết thì các hãng đều có cam kết đảm bảo cung ứng vượt 20% như mình thường lệ.
Điều xe các nơi để đảm bảo cho bà con được đi ăn Tết.
Đi đến trước Tết là khách đi và sau Tết thì đặc biệt là khách vào là phải đảm bảo đủ xe.
Năm nay, ga quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất đón lượng kiều bào và du khách tăng mạnh.
Công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cũng tăng cường lực lượng để phục vụ người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi nhanh chóng cho thủ tục xuất nhập cảnh để người dân sớm được gặp người thân.
Đặc biệt năm nay, lần đầu tiên đưa cửa xuất nhập cảnh tự động AutoGate vào hoạt động trong dịp Tết.
Thời gian mà hành khách làm thủ tục xuất nhập cảnh đã được giảm đi rõ rệt.
Chẳng hạn hành khách chỉ cần 1 đến 2 phút đăng ký sử dụng AutoGate đối với cái trường hợp mà hành khách được cấp hộ chiếu theo cái mẫu cũ.
Còn trong trường hợp mà hành khách đã được cấp hộ chiếu điện tử gắn chip thì không cần phải thông qua cái thủ tục đăng ký như vậy.
Và sau đó thì sau khi đã được chấp thuận sử dụng AutoGate thì hành khách chỉ cần mất khoảng 30 giây.
Để thông qua thủ tục xuất nhập cảnh tại các cửa kiểm soát tự động này.
Với các giải pháp mà sân bay Tân Sơn Nhất đang áp dụng thực hiện và phục vụ khách cao điểm Tết.
Giúp có thể tránh được tình trạng quá tải, ủng tắc trong sân bay.
Thêm vào đó, hành khách có thể chủ động check-in online để giảm thời gian làm thủ tục tại sân bay.
Tuy nhiên, trước nhu cầu đi lại của người dân tăng mạnh, lượng phương tiện lưu thông khó khăn.
Người dân cần nắm tình hình để chủ động thời gian, chủ động lộ trình để không bị chậm trễ chuyến bay.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.